Cảnh các doanh nghiệp thiếu hụt lao động trầm trọng vẫn đang là một chủ đề nóng và thu hút nhiều người dân quan tâm. Mới đây, bàn luận về đề xuất này, các chuyên gia đều đồng thuận giờ là thời điểm thích hợp nhất để xem xét cho F0 đi làm, tuy nhiên phải phù hợp từng loại hình, tình huống thay vì áp.
Bàn luận về vấn đề F0, F1 có nên đi làm trong tình hình dịch bệnh hiện nay.
Thạc sĩ bác sĩ Đỗ Cao Vân Anh, Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch cho biết.
Đề xuất cho F0 F1 là phù hợp trong bối cảnh hiện tại khi lây lan đã quá nhiều.
Bác sĩ Văn Anh lấy ví dụ, với ngành y tế, F đi làm là chuyện đã diễn ra ngay trong mùa dịch.
Bên cạnh đó, trong trường hợp thân nhân cũng mắc Covid-19, một số bệnh viện sẽ tạo điều kiện.
Được vào chăm sóc f, ví dụ như tại khoa Covid của Bệnh viện Nhi Đồng 1.
Nhi đồng 2 tp hcm, có thời điểm gần 50% bệnh nhân là người lớn đi kèm chăm sóc F.
Các bác sĩ sẽ điều trị cho cả người lớn nếu có triệu chứng mệt mỏi.
Bác sĩ nói thêm, tuy nhiên tôi nhấn mạnh phải phù hợp với từng ngành nghề.
Từng điều kiện làm việc của f.
Bác sĩ Văn Anh ví dụ, nếu người mắc Covid-19 không mệt mỏi, công việc cho phép làm trực tuyến từ xa.
Thì work from home là chuyện bình thường.
Trong khi đó, Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Vũ Minh Phúc, Đại học Y Dược Tp hcm.
Chia sẻ, đây không phải là thời điểm lo sợ bởi Việt Nam đã có đầy đủ vaccine.
Thuốc điều trị phân phối từ trạm y tế, bệnh viện, nhà thuốc, các bệnh viện không còn bị quá tải.
Do đó, F0 F1 đi làm là hoàn toàn phù hợp với điều kiện thực hiện tốt 5K.
Cả hai chuyên gia trên đều lưu ý cần chú trọng đến tình huống đặc biệt.
Khó có thể áp dụng đại trà, đặc biệt như nơi có nhiều người nguy cơ thì không thể áp dụng được.
Do đó, có hai điều kiện cơ bản để F đi làm bình thường.
Là đủ sức khỏe và 5K.
Tương tự, nếu cứng nhắc để F1 nghỉ như trước đây.
Thì sẽ càng thiếu hụt lao động nghiêm trọng và không cần thiết.
Trong bối cảnh F tràn lan như hiện nay, ai cũng có thể là F1, nhất là các F1 nguy cơ thấp.
Không tiếp xúc gần và lâu với F hoàn toàn có thể đi làm trực tiếp.
Yêu cầu quan trọng là từng cơ quan công sở doanh nghiệp phải có hướng dẫn cụ thể cho người lao động áp dụng.
Các chuyên gia khuyến cáo, dù F0 hay F1 đi làm vẫn phải áp dụng chặt chẽ.
Quy định 5K và tiêm vaccine đầy đủ, thói quen sinh hoạt cần duy trì như đeo khẩu trang.
Rửa tay, khử khuẩn, hạn chế tiếp xúc gần và tập trung đông người.
Đặc biệt là việc tiêm vaccine đầy đủ sẽ giảm được nguy cơ chuyển nặng nếu mắc bệnh.
Và hạn chế khả năng xâm nhập vào phổi của virus.
Nói một cách khác, tiêm vaccine COVID-19 sẽ giúp người dân tự tin hơn khi tham gia lao động, vui chơi sinh hoạt.